Tạm dừng các chuyến bay thương mại, chỉ thực hiện các chuyến bay giải cứu, đó là những đối tượng mà nước ngoài đề nghị Việt Nam đưa về nước.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch vào chiều nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh thực hiện cách ly và điều tra thần tốc F1, F2 của bệnh nhân số 1300.
Không để vòng tuần hoàn thứ ba lây ra cộng đồng.
Thủ tướng nêu rõ, thành phố Hồ Chí Minh không coi là ổ dịch mà là nơi lây nhiễm từ bên ngoài về.

Nhiệm và xử lý các cá nhân tổ chức liên quan. Quá trình đó, Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế có trách nhiệm giám sát vấn đề này. Không thể không xử lý những trường hợp này để ngăn ngừa giáo dục chung vì lý do vi phạm ở quy chế cách ly tập trung mà chúng ta đã chỉ đạo.
Với tinh thần phải bình tĩnh và quyết liệt, không hoang mang, Thủ tướng nhấn mạnh.
Cả hệ thống chính trị vào cuộc mạnh mẽ hơn, nêu.
Tinh thần trách nhiệm, cảnh giác ở mọi địa bàn, trước hết là các thành phố lớn.
Các khu tập trung đông người, thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K, trước hết là 2K, đeo khẩu trang và khử khuẩn.
Các chuyến bay thương mại coi như tạm dừng.
Mà chỉ thực hiện các chuyến bay giải cứu. Đó là các đối tượng những bà con.
Sinh viên già cả neo đơn, khó khăn, học xong tốt nghiệp chưa thể về nước.
Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, Bộ Thông vận tải phải làm rõ cái này.
Đồng ý các đồng chí là từ tháng 1 ngừng đưa người nước ngoài về Việt Nam.
Để phục vụ sự kiện chính trị lớn của đất nước và đại hội Đảng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo cụ thể cùng với Bộ Y tế về việc cách ly các tổ bay.
Các tiếp viên của các hãng hàng không một cách nghiêm túc, đúng quy định, không để tình trạng lỏng lẻo như vừa qua.
Tiếp tục dừng các hoạt động không cần thiết, các hoạt động tập trung đông người.
Phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Về công tác thông tin truyền thông, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục phổ cập tinh thần không chủ quan trong phòng chống dịch.
Vì dịch còn diễn biến phức tạp trên toàn thế giới, hướng dẫn người dân đề phòng bệnh tật.
Ngăn chặn thông tin tiêu cực, bịa đặt, tinh thần chủ động, tích cực, không mất cảnh giác.
Chứ không phải tinh thần hoang mang, run sợ khi một ca lây nhiễm trong cộng đồng xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh.